Đến 16 giờ ngày 23 tháng 5, các cơ quan chức năng vẫn đang khắc phục sự cố nhiều trụ điện tại quận Thủ Đức bị ngã đổ.
Trước đó, nhiều người dân địa phương sinh sống tại tỉnh lộ 43 thuộc phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức cho biết.
Vào lúc 21 giờ hơn tối qua, một chiếc xe container trong lúc lưu thông qua địa bàn đã vướng phải đường dây điện hai bên đường.
Khiến hàng loạt trụ bị ngã đổ, kèm theo đó là các điểm đầu mối điện bị chập, gây mất điện toàn khu vực.
Rất may sự cố không gây thiệt hại về người.
Ngay sau đó, ngành điện lực và viễn thông đã làm việc xuyên đêm để khắc phục sự cố.
Đến trưa hôm nay, điện sinh hoạt đã được đấu nối trở lại.
Sự cố này một lần nữa cảnh báo về nguy cơ tai nạn cháy nổ có thể xảy ra.
Tại những nơi mà đường dây điện và cáp viễn thông còn lắp đặt lùng nhùng như mạng nhện hiện nay.